Trưa 26 tháng 9, Hà Nội tiếp tục không có ca COVID-19 mới.
Sở Y tế Hà Nội cho biết từ sáng tới trưa nay, địa bàn không ghi nhận ca mới.
Tổng số ca mắc toàn thành phố vẫn là 3.965 trường hợp.
Trước đó sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cũng thông tin thành phố không phát sinh thêm bệnh nhân COVID-19.
Tính riêng đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 tới nay, Hà Nội phát hiện tổng cộng 3.965 ca covid mười chín.
Gồm 1.601 ca ghi nhận ngoài cộng đồng và 2.364 người tại khu cách ly, khu vực phong tỏa.
Thành phố đang có 7 ổ dịch mới ghi nhận hoặc ổ dịch cũ nhưng còn diễn biến phức tạp, bao gồm.
Trung cư A1, A4, A5, khu đô thị Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, 28 f.
Phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng 60 f.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân 594 F, phường Văn Miếu Đống Đa 120 F, phường Văn Chương Đống Đa 100 F.
F, trung cư Đồng Phát Vĩnh Hưng Hoàng Mai 5 f, tổ 4 Việt Hưng Long Biên 26 f.
Ngày 25 tháng 9, gần 100 cán bộ y tế của Hà Nội đã về hỗ trợ tỉnh Hà Nam trong công tác lấy mẫu xét nghiệm.
Và tiêm chủng vaccine trước những diễn biến phức tạp về tình hình dịch bệnh của tỉnh này.
Theo kế hoạch, ngành y tế Hà Nội đã cử tổng số 302 cán bộ y tế trực thuộc.
Đơn vị y tế trong và ngoài công lập hỗ trợ Hà Nam chống dịch.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch đánh giá sự chi viện của Hà Nội không chỉ thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Mà còn là tín hiệu vui cho thấy nội lực của Hà Nội trong phòng chống dịch hiện nay.
Hậu Giang ghi nhận 7 ca mắc covid mười chín, lập thêm bệnh viện giã chiến.
Sáng ngày 26 tháng 9, Sở Y tế Hậu Giang cho biết, từ 18 h ngày 25 tháng 9 đến 6 h ngày 26 tháng 9.
Tỉnh Hậu Giang đã ghi nhận 7 ca mắc covid mười chín mới. Trong.
Đó có 3 trường hợp là F1 có liên quan đến ổ dịch tại xã Long Phú, thị xã Long Mỹ.
Bốn trường hợp còn lại bao gồm một trường hợp về từ thành phố Hồ Chí Minh, ba trường hợp đi tàu từ An Giang về Cà Mau.
Ngang qua địa phận tỉnh Hậu Giang, dừng khai báo tại chốt kiểm soát đường thủy tại huyện Châu Thành A.
Được xét nghiệm và có kết quả dương tính.
Tính từ đầu đợt dịch ngày 8 tháng 7 năm 2021 đến nay, tỉnh Hậu Giang đã ghi nhận tổng số 535 ca mắc covid.
mười chín, điều trị khỏi 461 ca.
Tử vong 2 ca, tử vong sau khi chuyển tuyến trên điều trị là 1 ca.
Hôm qua ngày 25 tháng 9, Ubnd tỉnh Hậu Giang đã quyết định thành lập bệnh viện dã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19.
Vị Thủy cơ sở 2 tại Trung đoàn Bộ binh 114, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hậu Giang để tiếp nhận cách ly, chăm sóc.
Và điều trị các trường hợp mắc bệnh COVID-19 không có triệu chứng và không có bệnh nền tại Hậu Giang.
Cùng ngày, Sở Y tế phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và các đơn vị có liên quan tổ chức di chuyển bệnh nhân.
Đang điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Phụng Hiệp, khu Hòa An về Bệnh viện Giã chiến Vị Thủy cơ sở 2.
Về việc tiêm vaccine ngừa COVID-19, từ tháng 8 đến tháng 12 năm 2021, tỉnh Hậu Giang sẽ được phân bổ 900.860 liều vaccine.
Chia làm nhiều đợt. Sở Y tế Hậu Giang đã triển khai kế hoạch tiêm vaccine theo hình thức vaccine nhận về đến đâu.
Thì sẽ phân bổ ngay xuống các điểm tiêm đến đó để triển khai tiêm cho người dân theo các nhóm đối tượng quy định.
Tính đến cuối ngày 25 tháng 9, toàn.
Tỉnh đã tiêm được 161.447 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 116.980 liều và tiêm mũi 2 là 44.467 liều.
Tỉnh Hậu Giang triển khai thực hiện chỉ thị số 15 và 15 cộng đối với 7 huyện, thành phố.
Riêng thị xã Long Mỹ thực hiện chỉ thị 16, trong đó có một số biện pháp giới hạn cao hơn.
Gia đình ba người nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, thành phố Vinh khẩn tìm người đến loạt địa điểm.
Sáng 26 tháng 9, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố Vinh, Nghệ An ra thông báo khẩn về địa điểm liên quan đến bệnh nhân COVID-19.
Đề nghị những người có mặt tại các địa điểm sau cần liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất để được hỗ trợ.
Khu vực sàng lọc, khai báo y tế và phòng khám nội 8 tầng 2 của Bệnh viện Thái An, số 167 đường Nguyễn Phong Sắc.
khối 8 phường Cửa Nam, thành phố Vinh từ 7 giờ 12 phút đến 8 giờ 15 phút ngày 25 tháng
Căng tin bệnh viện Thái An từ 11 h đến 11 h 30 phút và từ 18 h đến 18 h 30 phút ngày 23 tháng 9, 6 h 30 phút đến 7 h và 11 h đến 11 h 30 phút ngày 24 tháng 9.
Quán bún Vĩnh Điệp, số 383 đường Phạm Hồng Thái, khối 2, phường Vinh Tân, thành phố Vinh, từ 7 giờ đến 7 giờ 15 phút các ngày 14 tháng 9 và 22 tháng 9.
Người đến mua đồ cốt pha nhà số 4 đường Phạm Hồng Thái, phường Vinh Tân từ.
Đến 16 h 30 phút ngày 23 tháng 9.
Quán xôi bắp Thơm Hùng, số 229 đường Phạm Hồng Thái, phường Vinh Tân, từ 6 giờ 30 phút đến 6 giờ 45 phút ngày 25 tháng 9.
Tính đến nay, Nghệ An đã ghi nhận 1.822 ca dương tính SARS-CoV-2 ở 21 địa phương.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh ra viện là 1.734, số bệnh nhân hiện đang điều trị là 71.
Đồng Nai phát hiện 50 f ở một phường.
Khi nới lỏng giãn cách. Sáng 26 tháng 9, trao đổi với Dinh, Chủ tịch UBND phường Trảng Dài.
Thành phố Biên Hòa Võ Trường Hải cho biết, trên địa bàn phường vừa ghi nhận trên 50 ca nhiễm nCoV.
Cụ thể, từ ngày 21 tháng 9, sau khi phường Trảng Dài gỡ quy định cách ly phong tỏa trên diện rộng.
Lực lượng y tế tiếp tục tổ chức xét nghiệm theo kế hoạch và đã ghi nhận trên 50 ca nhiễm.
Covid mười chín mới, có nhiều ca chưa xác định được nguồn lây. Theo ông Hải, để xảy ra tình trạng này.
Phần lớn là do người dân có tâm lý chủ quan khi phường mới được nới lỏng quy định cách ly y tế.
Phong tỏa trên diện rộng. Hiện phường Trảng Dài đã ghi nhận trên 750 ca nhiễm, được xác định là vùng cam.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, tính đến ngày 26 tháng 9, toàn tỉnh ghi nhận 45.716.
Ca nhiễm ncov, trong số này có hơn 23.000 trường hợp khỏi bệnh và xuất viện.
Về tiến độ tiêm vaccine, hiện tỉnh đã tiêm 1.910.977 liều vaccine ngừa covid mười chín.
Cho 1.774.584 người, chiếm tỷ lệ 78,73% người từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó có 136.393 người đã tiêm hai liều, chiếm tỷ lệ 6,05%. Số vaccine còn lại chưa tiêm là 139.430 liều.
Nóng, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng cho phép mở cửa theo quy định riêng.
Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Về việc xin ý kiến áp dụng quy định riêng đối với.
Văn bản nêu rõ, Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá cao nỗ lực xây dựng hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tuy nhiên, với điều kiện đặc thù của tp hcm, ubnd tp hcm kính đề nghị Thủ tướng xem xét.
Cho phép tp hcm áp dụng quy định riêng do Thủ tướng quyết định để có thể mở cửa nền kinh tế.
Tp hcm sẽ phối hợp với cơ quan chức năng nghiên cứu báo cáo Thủ tướng.
Ubnd tp hcm cũng mong chính phủ.
Quan tâm ưu tiên vaccine cho tp hcm và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Để sớm đạt độ bao phủ theo quy định của hướng dẫn.
Ba chỉ số bắt buộc và 4 cấp đánh giá nguy cơ.
Hướng dẫn thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Do Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đang dự thảo và chỉnh sửa.
Đây là văn bản quan trọng điều chỉnh toàn bộ chiến lược, phương thức.
Để ứng phó với dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Và đang được lấy ý kiến các bộ ngành, hiệp hội doanh nghiệp.
Trước khi ban hành.
Chiều 25 tháng 9, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố, 705 quận huyện thị xã.
Và hơn 10.400 xã phường thị trấn trên cả nước.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã trình bày dự thảo hướng dẫn tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, hướng dẫn nhằm hai mục tiêu chính là.
Hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc và tử vong do covid mười chín.
Bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội trong điều kiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Dự thảo hướng dẫn nêu lên ba chỉ số bắt buộc bao gồm.
Ít nhất 80 người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
100% các trạm y tế xã phường thị trấn có oxy y tế.
Và 100% các xã có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Và tổ chăm sóc người mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Các tỉnh thành phố có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Theo mô hình tháp 3 tầng, đảm bảo tối thiểu 2 số giường hồi sức cấp cứu ICU.
Trên tổng số ca bệnh, theo dự báo tình hình dịch tại địa phương.
Ở cấp độ 4 tại các cơ sở y tế của tỉnh thành phố.
Các chỉ số phân loại cấp độ dịch gồm số ca mắc mới tại cộng đồng.
Trên 100.000 dân mỗi tuần. Tỷ lệ người trên 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Quy mô đánh giá cấp độ dịch và áp dụng.
Các biện pháp thích ứng tại cấp xã và phường.
Và có thể ở quy mô như tổ, đội, khu dân cư, khóm ấp, thôn xóm hoặc là nhỏ hơn.
Mức đánh giá nguy cơ và cấp độ áp dụng bao gồm 4 cấp như sau.
Cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Cấp 3, nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Và cấp 4 là nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Theo đó, chỉ số bắt buộc áp dụng nếu không đạt được.
Chỉ số trên 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine.
Phải tăng lên một cấp độ dịch, trừ khi đang ở cấp độ 4 hoặc là địa bàn không có ca mắc.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, với tình hình dịch bệnh tại tp hcm hiện nay.
Nếu áp dụng các chỉ số này vào để đánh giá nguy cơ dịch bệnh.
Tp hcm sẽ nằm trong nhóm nguy cơ 3 hoặc bốn.
Như vậy thì các biện pháp được áp dụng sẽ rất hạn chế.
Và việc mở cửa lại nền kinh tế sẽ gặp khó khăn.
Dự kiến ba giai đoạn.
Mở cửa phục hồi kinh tế.
Trước đó, Ubnd tp Hcm đã xây dựng kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế trên địa bàn tp hcm từ sau ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Để xin ý kiến cơ quan có thẩm quyền, tham vấn ý kiến chuyên gia, người dân.
Theo đó, việc mở cửa nền kinh tế phải bảo vệ tính mạng, sức khỏe của người dân.
An toàn tới đâu thì mở cửa tới đó, mở cửa thì phải an toàn.
Về lộ trình mở cửa, phục hồi kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến thực hiện.
Theo ba giai đoạn. Giai đoạn 1 dự kiến từ 16 tháng 9 đến 31 tháng 10.
Cá nhân lao động có thẻ xanh covid có thể tham gia các hoạt động.
Trừ karaoke, vũ trường, quán bar, massage, dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Hoạt động tại các khu vui chơi giải trí, thể dục thể thao.
Dạp chiếu phim, trung tâm thương mại.
Cá nhân lao động có thẻ vàng covid có xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Được tham gia một số lĩnh vực cụ thể.
Riêng tổ chức có 100% lao động có thẻ xanh covid.
Được tham gia tất cả các lĩnh vực.
Trừ karaoke, vũ trường, quán bar, massage, dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Hoạt động tại các khu vực vui chơi giải trí, thể dục thể thao.
Dạp chiếu phim, trung tâm thương mại.
Tổ chức có 100% lao động có thẻ xanh covid.
Tại bộ phận có tiếp xúc người ngoài.
Có lao động có thẻ xanh covid hoặc thẻ vàng covid.
Tại các bộ phận còn lại được tham gia một số hoạt động.
Trong giai đoạn 2, dự kiến từ ngày 31 tháng 10 đến 15 tháng 1 năm 2022.
Tp hcm sẽ mở rộng.
Các hoạt động được phép cho đối tượng có thẻ xanh covid.
Bao gồm trung tâm thương mại, trung tâm tập luyện thể dục thể thao.
Hoạt động vui chơi giải trí ngoài trời, dịch vụ ăn uống có quy mô nhỏ.
Và đảm bảo giãn cách theo quy định dưới 20 người.
Đến giai đoạn 3, dự kiến sau ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Tp hcm lên kế hoạch mở cửa tất cả các hoạt động của nền kinh tế.
Đối với hoạt động karaoke, vũ trường, quán bar, massage.
Bắt buộc người tham gia phải có thẻ xanh covid.
Ngoài các lộ trình.
Dự kiến, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có những giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp.
Bao gồm hỗ trợ tín dụng, hỗ trợ tổ chức sản xuất.
Kinh doanh, giảm chi phí và chăm lo đời sống người lao động.
Hỗ trợ mở rộng thị trường, hỗ trợ về thông tin.
đào tạo nguồn nhân lực, hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.